Văn phòng Chính phủ vừa truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc liên quan tới phản ánh của báo chí về vụ việc đoàn thanh tra Bộ Xây dựng bị Công an tỉnh Vĩnh Phúc lập biên bản tạm giữ về hành vi vòi tiền trong quá trình thanh tra tại huyện Vĩnh Tường.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Vĩnh Phúc và các đơn vị chức năng khẩn trương xác minh, điều tra làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, đồng thời báo cáo cho Thủ tướng Chính phủ kết quả trước ngày 1 tháng 8 năm 2020.
Trước đó, theo phản ánh của báo chí, đoàn thanh tra thuộc Bộ Xây dựng thanh tra theo kế hoạch định kỳ, nội dung là thanh tra công tác quản lý đầu tư, xây dựng cơ bản tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Kế hoạch thanh tra nằm trong kế hoạch đầu năm của Bộ Xây dựng, không phải thanh tra đột xuất.
Theo thông tin trên báo giới, số tiền mà đoàn thanh tra Bộ Xây dựng yêu cầu chung chi lên tới nhiều chục tỷ đồng. Thời gian đoàn thanh tra Bộ Xây dựng thanh tra tại huyện Vĩnh Tường kéo dài khoảng gần một tháng.